Xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh là làng nghề tái chế đồng nhôm truyền thống từ nhiều năm qua.
Ngày ngày khói từ việc đốt rác thải để tái chế của người dân Văn Môn lại ảnh hưởng tới nhiều xã dọc đường giáp ranh giữa Hà Nội và Bắc Ninh.
Tình trạng này đã kéo dài hàng chục năm qua và ngày một nghiêm trọng trước sự bất lực của người dân Đông Anh, Hà Nội.
Tình trạng diễn ra hàng đêm tại khu vực bãi tập kết rác thuộc khu đất giáp danh giữa hai xã Thụy Lâm, huyện Đông Anh, Hà Nội và Văn Môn, huyện Yên Phong.
Kèm theo đó là những cột khói đen nghi ngút và tình trạng này đã diễn ra hàng chục năm nay.
tình trạng này đã kéo dài hàng chục năm qua và ngày một nghiêm trọng trước sự bất lực của người dân đông anh hà nội và văn môn huyện yên phong
Văn Môn là xã có làng nghề tái chế, việc sống chung với ô nhiễm là điều không tránh khỏi.
Thế nhưng để phục vụ cái lợi cho một vài cá nhân mà để hàng nghìn người dân khác phải sống trong ô nhiễm là cái giá đánh đổi quá lớn.
kèm theo đó là những cột khói đen nghi ngút và tình trạng này đã diễn ra hàng chục năm qua và ngày một nghiêm trọng trước sự bất lực của người dân đông anh hà nội và văn môn huyện yên phong
tình trạng này đã kéo dài hàng chục năm qua và ngày một nghiêm trọng trước sự bất lực của người dân đông anh hà nội và văn môn huyện yên phong

thế nhưng để phục vụ cái lợi cho một vài cá nhân mà để hàng nghìn người dân đông anh hà nội và văn môn huyện yên phong
Tốt điều này thì đã không còn tình trạng người dân tự ý đốt rác thải, ảnh hưởng tới môi trường như hiện nay.